Chỉ trong 2 ngày là ngày 12 và ngày 13 tháng 12, lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ tổng cộng 568 người bị tình nghi.
Có liên quan tới các tổ chức người quốc bị cấm ở quốc gia này.
Chiến dịch truy quét này được phát động sau vụ đánh bom kép khiến cho 44 người thiệt mạng hôm 10 tháng 12 vừa qua.
Tuyên bố của Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ đây là kết quả của chiến dịch được tiến hành tại 28 tỉnh thành của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong đó có Istanbul, Ankara, Izmir, miền trung Thổ Nhĩ Kỳ và một số tỉnh ở phía nam và đông nam đất nước.
Nhằm truy quét các phần tử có liên quan tới Đảng Công nhân Người Quốc PKK và cộng đồng sắc tộc Quốc vốn bị nước này liệt vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Chiến dịch truy quét được phát động sau vụ đánh bom kép hôm 10 tháng 12 vừa qua bên ngoài một sân vận động ở trung tâm thành phố Istanbul, khiến 44 người thiệt mạng.
Trong đó có 36 cảnh sát và hơn 160 người bị thương.
Một nhóm người quốc tách ra từ PKK đã nhận thực hiện.
Vụ đánh bom kép này.